trong ba mươi một đề án thực hiện nghị quyết số mười tám và nghị quyết số mười chín của ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai

tính đến nay toàn tỉnh đã giảm được một trăm năm mươi bốn lãnh đạo quản lý

về cơ bản là sẽ thực hiện xong các đề án
Và cán bộ cơ quan cấp phòng thuộc tỉnh, 142 lãnh đạo quản lý đơn vị sự nghiệp trực thuộc sở, chi cục và thuộc Ủy ban Nhân dân huyện. Về cơ bản là sẽ thực hiện xong các đề án và sẽ sắp xếp cơ bản xong về cái tổ chức bộ máy.
Và trên cơ sở đó sẽ rà soát lại vị trí việc làm.
Của từng cơ quan tổ chức đơn vị và căn cứ vào các chỉ tiêu.
Để tinh giản biên chế.
Thì sẽ tinh giản biên chế từ nay đến năm.
2021 thì chắc chắn sẽ đạt được các cái mục tiêu mà nghị quyết đã đề ra.
Theo trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Sơn La Nguyễn Văn Vị.
Công tác kiện toàn sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, tinh giản biên chế.
Đã tiết kiệm cho ngân sách nhà nước mỗi năm.
Khoảng 600 tỷ đồng.
Nếu tính cả cơ sở vật chất không phải đầu tư thêm.
Thì mỗi năm tiết kiệm khoảng 1.000 tỷ đồng.
Mục tiêu mà Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Đề ra trong năm 2019 là tiếp tục giảm 165 biên chế.
so với năm hai nghìn mười tám
Nói đến việc sắp xếp tổ chức bộ máy.
Nói đến sắp xếp của tổ chức con người.
Thì nó thì phải đặt ra rất nhiều các vấn đề.
Cần phải nghiên cứu suy nghĩ một cách thấu đáo để quyết định.

Cho đến thời điểm này thì ví dụ như là.
mục tiêu đặt ra là hai mươi một và giảm mười rồi mỗi
Giảm 10% đầu mối thì chúng ta đạt gần 20% rồi.
Chúng ta cái số giảm số người hưởng lương ngân sách.
Thì đến thời điểm này 2018 chúng ta đạt khoảng 8% rồi.
Thì như vậy là cố gắng đến 2021 là hoàn thành chỉ tiêu đến 2025.
Bản chất của tinh giản biên chế là đưa những người.
Không làm được việc ra khỏi bộ máy.
Với tâm lý nể nang ngại động chạm.
Chỉ rõ được ai không làm được việc là vấn đề không đơn giản.
Ngoài ra có những cán bộ vẫn đủ năng lực làm việc.
Nhưng chỉ tiêu biên chế có hạn.
Việc sắp xếp lại vị trí công việc sẽ ảnh hưởng đến quyền lợi của từng người.
Nghị quyết chúng nói là gì?
Là vừa phải rất coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nhưng đồng thời lại phải rất chú ý.
Phải có những cơ chế chính sách hợp lý.
Nhất là đối với những tổ chức và cá nhân.
Bị ảnh hưởng trực tiếp đến quá trình sắp xếp.
Sắp xếp tổ chức bộ máy là liên quan đến con người.
Mà con người thì nó còn rất nhiều những vấn đề tác động ảnh hưởng.
Ủy ban nhân dân huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên năm 2000.
Đã tinh giản biên chế.
Rồi dư hai đồng chí cán bộ.
Đây đều là những người có thâm niên công tác cho đơn vị.
Đảng ủy đã tuyên truyền và có cơ chế đáp ứng nguyện vọng của hai cán bộ này.
trong năm hai nghìn mười tám
Thực hiện nghị quyết 18.
Đối với huyện ủy Võ Nhai.
Chúng tôi cũng đã thực hiện tinh giản biên chế.
Đối với hai đồng chí cán bộ khối Đảng.
Đối với hai đồng chí này thì.
Chúng tôi cũng đã thực hiện theo hướng dẫn.
Chúng tôi chuẩn bị cái hồ sơ.
Để các đồng chí nghỉ theo cái 108.
Báo cáo đồng chí thì hai trường hợp này thì.
Ở đây thì về cái việc đáp ứng cái yêu cầu công việc.
Trong giai đoạn hiện nay chưa đảm bảo.
Thế do vậy mà.
Chúng tôi thực hiện tinh giản biên chế.
Việc tinh giản biên chế này thì.
Cũng đã thực hiện được đảm bảo quyền lợi.
Cho các cái đồng chí này.
Theo cái quy định của Nghị định 108.
Trung tâm Văn hóa Thể thao.
Truyền thông huyện Võ Nhai.
Là một trong những đơn vị đi đầu.
Trong việc sáp nhập tinh gọn bộ máy.
Tại huyện Võ Nhai, từ năm 2017.
Đã sáp nhập hai đơn vị.
Trung tâm Văn hóa Thể thao và Đài Phát thanh Truyền hình huyện.
Trước khi sáp nhập.
Có hai giám đốc, ba phó giám đốc.
Tổng biên chế 18 nhân viên.
Yêu cầu ban lãnh đạo chỉ còn 3 người.
Một giám đốc, hai phó giám đốc.
Điều này đặt ra cho đơn vị.
Cần phải lựa chọn người đứng đầu.
Đảm bảo công tác quản lý trung tâm quy mô hơn, chất lượng hơn.
Đồng thời có giải pháp sắp xếp vị trí việc làm.
Với các đồng chí phó giám đốc.
Đảm bảo quy trình dân chủ khách quan công bằng.
Trong công tác sắp xếp cán bộ.
Một đồng chí cấp trưởng thì.
Đã xin để nghỉ hưu trước tuổi.
theo nghị định một trăm linh tám
Còn lại một đồng chí.
Cấp phó dôi dư.
Thì chúng tôi đã sắp xếp.
Chuyển sang đơn vị khác.
Và giữ cái chức vụ tương đương.
Trước khi thực hiện công tác sắp xếp cán bộ.
Với vai trò tham mưu cho cấp ủy chúng ta.
Thì ban tổ chức huyện ủy chúng tôi.
Cũng đã gặp gỡ, trao đổi.
Với các đồng chí mà trong cái diện.
Mà phải sắp xếp đợt này.
Để thứ nhất là chúng tôi cũng nắm bắt được.
Tâm tư, nguyện vọng của các đồng chí.
Đồng thời là cũng tuyên truyền.
Cũng giải thích những cái vấn đề.
Mà cái việc mà cần phải làm.
Trong cái việc tinh giản sắp xếp bộ máy.
Các đồng chí rất là vui vẻ.
Và yên tâm công tác.
Một năm sau khi sáp nhập.
Các nhân viên vẫn đảm bảo.
Vị trí việc làm của mình.
Mỗi người phải đảm nhiệm phần việc nhiều hơn.
Do phải kiêm nhiệm thêm công việc ở mảng khác.
Trên tinh thần đoàn kết thống nhất.
Mọi hoạt động phát thanh truyền hình.
Và các sự kiện văn hóa thể thao của huyện.
Vẫn được tiến hành đều đặn, thuận lợi hơn trước.
Do sáp nhập các mảng nội dung công việc tương đồng.
Nên mỗi cán bộ đều hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Mà không có nhiều khó khăn.
Hay vướng mắc trong nội bộ.
Các phóng viên chuyên sản xuất.
Tin bài phát thanh truyền hình.
Nay cũng sẵn sàng làm nhân viên của bộ phận văn hóa tuyên truyền.
Treo cờ, làm đẹp phố phường.
Mỗi khi huyện có sự kiện cần cổ động quảng bá.
Thực hiện chủ trương theo tinh thần nghị quyết số 19.
Thì trung tâm văn hóa thể thao.
Và Đài Truyền thanh Truyền hình huyện Võ Nhai.
Đã được sáp nhập từ tháng.
mười một năm hai nghìn mười bảy
Và ngay sau khi sáp nhập.
Thì chúng tôi đã xây dựng cái đề án.
Vị trí việc làm và phân công nhiệm vụ.
Cụ thể cho các tổ chuyên môn.
Và từng đồng chí cán bộ công nhân viên chức.
Ở trong đơn vị phù hợp.
Với sở trường và năng lực của từng người.
Cái gì mới thì chúng ta cũng.
Gặp cái khó khăn, có sự bỡ ngỡ.
Trung tâm Văn hóa Thể thao Truyền thông huyện Võ Nhai.
Ngay từ đầu khi sáp nhập thì chúng tôi.
Cũng gặp phải những khó khăn nhất định.
Tuy nhiên thì với sự.
Đoàn kết của tập thể ban lãnh đạo.
Cũng như là.
Tập thể cán bộ công nhân viên chức của đơn vị.
Chúng tôi cũng luôn hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Trong thời gian qua, tỉnh Thái Nguyên thực hiện đề án.
Đổi mới sắp xếp tinh gọn bộ máy.
Sắp xếp vị trí việc làm đảm bảo nguyên tắc.
Một tổ chức một người.
Có thể đảm nhiệm nhiều việc.
Nhưng một việc chỉ do một tổ chức, một người.
Chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
Bố trí số lượng biên chế, cơ cấu lãnh đạo.
Các cơ quan đơn vị hợp lý hiệu quả.
Sắp xếp tổ chức lại các đơn vị.
Có chức năng nhiệm vụ tương đồng.
Theo hướng tinh gọn, đảm bảo sự đồng thuận của tập thể. Việc mà lựa chọn đúng cán bộ thì nó có cái tác dụng rất là lớn trong cái việc mà khi mà chúng ta chọn đúng người thì cái việc mà lãnh đạo chỉ đạo tổ chức hoạt động của cái đơn vị thì nó sẽ đạt được cái hiệu quả rất là tốt. Thì báo cáo đồng chí là sau một năm, hơn một năm sáp nhập thì đối với trung tâm này thì.
Hoạt động rất là hiệu quả và đánh giá là cái hiệu quả hoạt động thì sẽ hơn khi mà chúng ta chưa sáp nhập.
Huyện Võ Nhai đã thực hiện sáp nhập thành công.
Trung tâm Văn hóa Thể thao Truyền thông.
Và kiêm nhiệm chức danh giám đốc.
Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị là trưởng ban tuyên giáo.
Căn cứ vào năng lực chuyên môn.
Khả năng điều hành của cán bộ.
Huyện ủy đã có sự điều động nhân sự.
Tăng cường vai trò lãnh đạo của người đứng đầu.
Khối đảng đoàn thể, đưa cán bộ dôi dư.
Giữ vai trò trợ lý tham mưu cho cấp trên.
Trên cơ sở rút kinh nghiệm.
Sau khi sáp nhập các đơn vị và kiêm nhiệm.
Chức danh sẽ tiến hành thực hiện sáp nhập.
Tinh gọn bộ máy của đơn vị khác.
Thế nhưng mà sau từ khi.
Thực hiện cái tinh giản.
Tinh giản biên chế còn sắp xếp lại.
Cái tổ chức.
Đồng chí trưởng ban tuyên giáo đồng thời là.
Giám đốc trung tâm bồi dưỡng chính trị thì.
Hoạt động nó tốt hơn.
Lý do là đồng chí trực tiếp.
Làm ban thường vụ huyện ủy.
Phụ trách cơ quan nữa.
Trong quá trình hoạt động thì.
Nói chung là anh em đoàn kết.
Cái thứ hai là hiệu lực hiệu quả.
Cái tiếng nói.
Của đồng chí ban thường vụ tốt hơn.
Về không những.
Nghiệp vụ chuyên môn.
Cái thứ hai là đồng chí cũng là người.
Có kinh nghiệm trong quá trình tổ chức.
Theo dự kiến, đến năm 2021.
Toàn tỉnh tinh giản hơn 3.000 người.
Số tiền hỗ trợ là khoảng

Đề án 09 cũng đã nêu rõ các đối tượng.
Điều kiện và mức hỗ trợ cụ thể.
Trong đó hỗ trợ thôi việc ngay.
Nguyện vọng hỗ trợ nghỉ hưu trước tuổi.
Theo nguyện vọng và đối với cán bộ công.
Chức viên chức giữ chức vụ chức danh.
Lãnh đạo có nguyện vọng nghỉ công tác.
Chờ đủ tuổi sẽ nghỉ hưu. Thực tế nhìn.
Từ một số địa phương đã triển khai có.
Thể thấy công tác tinh giản biên chế.
Cơ chế cho cán bộ tập trung chủ yếu ở.
Nhóm cán bộ đến tuổi nghỉ hưu nhằm.
Cán bộ vẫn đủ năng lực công tác giữ vai trò.
Quản lý. Kế hoạch tinh giản biên chế do.
Trung ương đề ra là từ năm 2018 đến năm 2020.
hai nghìn hai mươi một sẽ tinh giản mười phần trăm biên chế
Vẫn còn thời gian để công cuộc cải cách bộ.
Máy ở các cấp bộ ngành địa phương thực.
Hiện mạnh mẽ hơn, thực chất hơn, đặc biệt.
Là với nhóm cán bộ dôi dư nhưng không.
Đảm bảo chất lượng vẫn đang là một ẩn.
Thưa quý vị, xác định được cán bộ.
Trong diện tinh giản là việc làm khó.
Như trong thực tiễn không có tiêu chí.
Cụ thể, rõ ràng. Mỗi địa phương sẽ có cách.
Làm khác nhau, phù hợp với hoàn cảnh của.
Mình. Sự thay đổi trong tư duy nhận thức.
Tránh lối mòn cũ trong việc sắp xếp lại.
Vị trí việc làm cho cán bộ không chỉ.
Thuận lòng người mà còn mang lại hiệu.
Quả lâu dài cho bộ máy, tổ chức ít.
Nhưng tinh và hiệu quả. Và đến đây thì.
Thời lượng dành cho chương trình.
Cách hành chính tuần này cũng xin được.
Kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn.